Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, ngày 3 tháng 2, tức là ngày 29 Tết, số vụ và số người bị thương vì tai nạn giao thông đã tăng cao so với ngày liền kề trước đó.
Cả nước đã xảy ra 34 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 17 người, bị thương 37 người và đều trên tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa không xảy ra tai nạn giao thông.
So với ngày hai tháng 2 thì tai nạn giao thông tăng 8 vụ, tăng 26 người bị thương nhưng giảm 4 người thiệt mạng.
Trên tuyến đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện, kiểm tra, xử lý lập biên bản 4.433 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt với số tiền 3,3 tỷ đồng, tạm giữ 426 phương tiện và 724 giấy tờ các loại, tức 165 giấy phép lái xe.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức hàng trăm lượt cán bộ, chiến sĩ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
tính sáu mươi bốn triệu đồng
Xử phạt hành chính 64 triệu đồng. Hệ thống đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tiếp nhận 11 lượt phản ánh về tình trạng một số xe khách chở quá số người quy định.
Ùn ứ tại một số tuyến đường khi xảy ra tai nạn giao thông. Các thông tin đã được chuyển đến lực lượng chức năng để kiểm tra xử lý.